Quảng Trị có 83% diện tích đất bị nhiễm bom mìn sau chiến tranh.
Những hậu quả của ô nhiễm bom mìn không chỉ xác định qua số liệu người thương vong.
Chi phí cứu chữa mà còn tác động đến nhiều mặt khác về kinh tế, xã hội, môi trường.
Đến hàng chục năm sau còn cảm nhận rõ sự nhức nhối của nó.
Hôm nay, Quảng Trị đã tổ chức hội nghị 20 năm về khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Trong gần 20 năm qua, có nhiều nhà tài trợ đã tổ chức cho tỉnh trong việc khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Tiêu biểu như Bộ Ngoại giao Đức, Bộ Hợp tác Phát triển Đức, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ.
Bộ Ngoại giao Na Uy, Bộ Phát triển Quốc tế Vương quốc Anh và Quỹ viện trợ phát triển Ireland.
Cùng nhiều quỹ nhân đạo, tổ chức và cá nhân ngoài nước với tổng kinh phí hỗ trợ.
Thực hiện các dự án hơn 67 triệu đô la Mỹ.
Tính đến nay, các dự án đã tiến hành rà phá an toàn gần 116 triệu mét vuông đất ô nhiễm nặng.
Xử lý an toàn gần 600.000 đơn vị bom mìn, vật liệu chưa nổ các loại.
Qua đó người dân có thêm nhiều diện tích đất an toàn để yên tâm canh tác, định cư.
Đến thời điểm này có 360.000 học sinh và người dân đã được tiếp cận với chương trình.
Giáo dục phòng tránh bom mìn. Nhờ vậy, nạn nhân do tai nạn bom mìn giảm dần qua từng năm.
trong chương trình hành động khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Tỉnh Quảng Trị hướng đến mục tiêu tỉnh an toàn, không còn nguy hiểm bom mìn, vật nổ đối với người dân.